Thoại, địa chỉ nhà, tình trạng hôn nhân, thậm chí cả số căn cước công dân của người dân.
Giả danh các web nhận hàng khuyến mãi để dụ lừa người dân tự điền thông tin cá nhân.
Đánh cắp, thách cơ tệp khách hàng của những công ty doanh nghiệp đã có sẵn thông tin của khách hàng.
Gửi mã độc qua Gmail, Facebook, Zalo và nhiều nền tảng ứng dụng khác để dụ người dân click vào link chứa mã độc.

bốn đánh cắp thách cơ tệp khách hàng của những công ty doanh nghiệp đã có sẵn thông tin của khách hàng
Cũng theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Hầu hết các dữ liệu bị đánh cắp sẽ bán ra chợ đen trên một nền tảng được gọi là Deep Web.
Những kẻ xấu sẽ giao bán một bộ đầy đủ thông tin cá nhân của ai đó.
Bao gồm mã số định danh, địa chỉ, ngày sinh và thông tin thẻ tín dụng sẽ có giá từ 1 cho đến 450 đô la.
Những thông tin cá nhân này sau đó sẽ được những kẻ xấu dùng để khai thuế gian lận.
Áp dụng khoản vay, tạo thẻ giả mạo, thanh toán hóa đơn, chuyển tiền, khởi động các cuộc tấn công spam.
Lừa đảo hay sử dụng chính những thông tin đó để tống tiền nạn nhân.
Khi người dân phát hiện ra những cái thông tin cá nhân của mình bị rao bán trên không gian mạng.
Thì cần liên hệ với cơ quan chức năng nơi gần nhất để phối hợp thông tin.
Để cơ quan chức năng có những cái biện pháp hữu ích, phù hợp để ngăn chặn ngay cái tình trạng này.
Cũng như là truy xét xác định các đối tượng để có thể thực hiện những cái hành vi nguy hại sau đó.
Các chuyên gia khuyến cáo hiện có nhiều cách để bảo vệ thông tin của mình trên các giao dịch trực tuyến, online như.
Dùng mật khẩu mạnh và khác nhau, sử dụng chương trình quản lý mật khẩu.
Quét, diệt virus và phần mềm mã độc thường xuyên.
Quan trọng nhất, tuyệt đối không cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân cho các dịch vụ web thiếu uy tín và độ tin cậy.
Vừa bước xuống xe khách, chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Và công an huyện Quỳ Hợp bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân, trú tại huyện Đô Lương về hành vi vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong.
Hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ huyện Quế Phong đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Khởi tố bắt tạm giam 4 bị can gồm Lữ Phú Thám, Dương Thị Thu Thảo, Đặng Thị Hồng Duyên và Lê Thị Ánh Nga.
Thủ đoạn của các đối tượng này là thu gom các loại tân dược sắp hết hạn sử dụng, giá rẻ đưa về nhà của Thám ở phường 15 quận 10.
Dùng kéo cắt phần ghi ngày sản xuất và hạn sử dụng dập nổi trên mỗi vỉ thuốc, sau đó in hạn sử dụng mới đến năm 2025, 2026.
Vào mặt sau vỉ thuốc, đặt in vỏ hộp hướng dẫn sử dụng để đưa thuốc giả vào tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Kết quả khám xét đối với Duyên thu giữ 39 thùng thuốc chứa hơn 6.000 lọ chai thuốc giả, không rõ hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Khám xét tại nơi ở và kho chứa hàng của Thám thu giữ 109 thùng thuốc chứa hơn 100.000 vỉ, hộp, chai, ống thuốc giả các loại.
Hơn 35.000 vỏ hộp tem nhãn thuốc giả và các máy móc dụng cụ dùng để sản xuất thuốc giả.
câu hỏi thứ ba
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Trương Việt Đức.
Trú tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi tổ chức đánh bạc và 11 bị can liên quan đến vụ án về tội đánh bạc.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào ngày 2 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an huyện Chợ Mới đã bắt quả tang 15 đối tượng.
Chơi lắc tài xỉu tại khu đất trống thuộc tổ 18 ấp Long Thạnh 1 xã Long Giang, trong số này có tới 11 phụ nữ.
Đức đã đứng ra để tổ chức cho các con bạc tham gia đánh bạc ăn tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 26 triệu đồng.
10 điện thoại di động các loại và nhiều dụng cụ liên quan đến hành vi đánh bạc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Phạm Xuân Quang Quốc Ý trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng.
Nhận được tin báo của một bị hại bị mất trộm xe ô tô, công an quận Thanh Khê nhanh chóng tổ chức xác minh truy vết.
Và bắt giữ Ý tại một phòng trọ trên đường Nguyễn Tất Thành.
Làm việc với cơ quan công an, Ý thừa nhận do nợ nần nên nảy sinh ý định trộm cắp chiếc xe nói trên.
Sau đó liên hệ với người mua ở phía Bắc qua mạng xã hội, bán với giá 150 triệu đồng.